Hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình. Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết. Theo phản ánh của người dân tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, vỉa hè đường nằm trong dự án hạ tầng kỹ thuật.
sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết

Quy hoạch cấp nước của thủ đô phê duyệt năm 2013 thì những khu vực nông thôn liền kề đô thị được lắp đặt hệ thống cấp nước đô thị.
Khu vực nông thôn còn lại sử dụng nguồn nước từ các trạm cấp nước tập trung.
Kính đề nghị cơ quan chức năng địa phương sớm có những biện pháp, phương án cụ thể để giải quyết tình trạng trên.
Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân về việc nhiều tuyến vỉa hè trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Như phố Quang Trung, quận Hà Đông, phố Láng Hạ, đường Nguyễn Chí Thanh, quận Đống Đa hay đường Giảng Võ, quận Ba Đình.
Dù mới được lát trong một thời gian ngắn nhưng đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng như thế này.
Được biết, các dự án đầu tư xây dựng lát đá vỉa hè trên địa bàn thành phố được cơ quan chức năng thiết kế có tuổi thọ từ 50 đến 70 năm.
Đề nghị cơ quan chức năng tìm hiểu và nhanh chóng có phương án khắc phục, sửa chữa.